Việc quy hoạch phát triển các nhà máy chế biến mủ cao su trên địa bàn tỉnh Quảng Trị chưa gắn với phát triển vùng nguyên liệu đã dẫn đến những bất cập.
Nguồn nguyên liệu đầu vào thiếu nên đã xảy ra tình trạng các cơ sở tranh mua, tranh bán, giá cả thiếu thống nhất.
Bên cạnh đó còn gây ô nhiễm môi trường ở các khu dân cư.
Nhà máy chế biến mủ cao su Cam Lộ thuộc Tổng công ty Thương mại Quảng Trị có công suất 5.000 tấn một năm.
Năm 2016, mặc dù đã đi thu mua thêm các thị trường từ Thanh Hóa đến Quảng Ngãi, nhưng nhà máy chỉ chế biến được 3.000 tấn.
Còn năm nay mỗi ngày nhà máy chỉ chế biến cầm chừng khoảng 7 đến 8 tấn, có những lúc nhà máy cũng phải nghỉ vì không có nguyên liệu.
Giữa cân bằng giữa cái sản xuất và cái sản lượng thực tế là không có, cho nên là xảy ra cái tình trạng là tranh mua tranh bán trên thị trường, rồi là một số nhà máy có thể là thao túng con buôn, không có liên kết với nhau chặt chẽ về cái giá cả. Cùng chung tình trạng với nhà máy chế biến cao su Cam Lộ, nhà máy chế biến mủ cao su Đức Hiền ở xã Vĩnh Long, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị có công suất nhà máy được thiết kế 6.000 tấn một năm.
Nhưng sản lượng mủ thu mua trên địa bàn tỉnh hiện nay chỉ đạt 1/3 công suất.
Tôi thấy là cái nguyên liệu là hầu như là không đáp ứng đủ.
Không đáp đủ để cho sản xuất cho một.
Dây chuyền hoạt động liên tục.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Trị hiện có 10 nhà máy cơ sở chế biến mủ cao su.
Trong đó có 8 nhà máy cơ sở chế biến đang hoạt động.
Với tổng công suất thiết kế của các nhà máy hơn 35 tấn một năm.
Thế nhưng đến cuối năm 2016, diện tích cây cao su toàn tỉnh Quảng Trị đưa vào khai thác khoảng 10.600 ha.
Sản lượng mủ khoảng 12.400 tấn.
Sản lượng này chỉ mới đáp ứng được khoảng trên 1/3 cái công suất của tổng các cái nhà máy.
Do đó mà cái việc mà để mà tiếp tục mở rộng phát triển thêm các cái nhà máy sản xuất cao su.
Thì theo chúng tôi là cũng không nên.
Bởi vì nếu như anh mở thêm nhiều nhà máy.
Thì một mặt nó sẽ là tốn kém và là lãng phí.
Mặt thứ hai là sinh ra cái vấn đề là cạnh tranh trong vấn đề mua bán.
Và do đó nó sẽ làm ảnh hưởng đến cái quy trình khai thác mủ cao su.
Việc xây dựng các nhà máy cơ sở chế biến sản phẩm nông nghiệp là một trong những vấn đề quan trọng.
Nó có vai trò nâng cao giá trị hàng hóa tiêu thụ sản phẩm cho người sản xuất.
Song tỉnh Quảng Trị cũng cần xem lại công tác quy hoạch vùng nguyên liệu.
Cấp phép xây dựng nhà máy, cơ sở chế biến cao su.
Để khắc phục tình trạng mất cân đối giữa cung và cầu như hiện nay.